Tô và các tăng vật khác có liên quan. Tại cơ quan công an, chủ sới bạc là Nguyễn Đức Lê sinh năm 1985, thường trú tại thôn Nam Ngạn, xã Quang Châu khai nhận.
Nhân dịp hội làng, biết gia đình có khu đất trống nên một số thanh niên đã nhờ tổ chức sới để đá gà ăn tiền.
Sau đó, Lê đã mua bạt về quây quanh khu đất để làm sân cho các đối tượng chơi đá gà, sau đó thu tiền với giá 200.000 đồng một chủ gà.
Cũng với hành vi đá gà ăn tiền, phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an xã Biển Bạch, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã tạm giữ 17 đối tượng có liên quan, thu giữ 4.520.000 đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Theo lời khai, sân gà trên do một đối tượng tên Tùng, cư ngụ tại xã Biển Bạch tổ chức và thu tiền.
Cũng vào thời điểm trên, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trần Văn Thời kết hợp cùng xã Khánh Lộc bắt quả tang 23 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Tại ấp Vườn Trẻ, xã Khánh Lộc, tạm giữ khoảng 11 triệu đồng. Hiện hai vụ việc đang được xử lý.